Chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, khác hẳn với những ngày trước đó, Bắc Bộ đã không còn trạng thái nắng giáo hanh hao bao trùm trên toàn khu vực nữa.
Ngay từ sáng nay, khi ra khỏi nhà thì chắc hẳn là quý vị đã cảm thấy nhiệt độ giảm và mưa cũng đã xuất hiện.
Như là tại khu vực thủ đô Hà Nội, nếu như ngày hôm qua trời nắng hanh với nhiệt độ trưa chiều vẫn còn ở mức là 28 độ.
Thì sang đến ngày hôm nay, mưa đến và nhiệt độ cao nhất cũng chỉ ở mức là 23 độ, tức là nhiệt độ đã giảm sâu tận 5 độ C.
Kiểu thời tiết mưa lạnh như thế này không chỉ xuất hiện tại Hà Nội mà sẽ bao trùm ra toàn khu vực.
Cả khu vực phía Đông Bắc Bộ và phía Tây Bắc Bộ đều đồng loạt giảm nhiệt, trời sẽ chuyển lạnh.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực phía Tây Bắc Bộ là 23 hai mươi sáu độ, còn khu vực phía Đông Bắc Bộ là 22 hai mươi năm độ.
Về đêm trời rét tại vùng núi cao.
Xuôi xuống giải đất miền Trung, không còn tác động của áp thấp nhiệt đới, nhưng với đới gió đông dày từ biển thổi vào.
Thì mưa rào và rông vẫn sẽ xảy ra dù lượng mưa có xu hướng giảm đáng kể.
Đáng lưu ý là tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do còn chịu tác động kết hợp của gió đông bắc.
Từ khối không khí lạnh từ phía Bắc, khu vực này sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi xảy ra mưa rất to.
Nên người dân tại đây cần hết sức cảnh giác với khả năng xảy ra lũ quét, xa lở đất đá ven sông suối.
Về tình hình nhiệt độ, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất là 24 đến 27 độ.
Còn có nơi sẽ xảy ra cao hơn. Ở khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ là 27 đến 30 độ.
Điểm dừng chân cuối cùng là Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa cũng sẽ có xu hướng giảm.
Đặc biệt là tại khu vực Tây Nguyên, mưa sẽ chỉ còn xảy ra nhiều trong hôm nay và ngày mai.
Còn ở khu vực Nam Bộ thì mưa lại có xu hướng gia tăng tại các tỉnh miền Tây của Nam Bộ.
Với nhiều điểm đạt lượng mưa vừa, cục bộ có nơi xảy ra mưa to kèm theo rông sét và gió mạnh.
Nên người dân tại khu vực này cần hết sức lưu ý. Nhiệt độ trong 24 giờ.
Tăng trở lại ngưỡng là 27 ba mươi độ tại Tây Nguyên và Nam Bộ là 29 ba mươi hai độ.
Trên biển, vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác, thịnh hành gió đông bắc đến đông.
Với cường độ cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực quần đảo Trường Sa ở mức là cấp 4, cấp 5, có mưa rào và rông rải rác tại phía nam khu vực.
Đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy hay gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại khu vực quần đảo Hoàng Sa là 25.
Còn tại Trường Sa là 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, nhiều mây, có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, trời lạnh.
Nhiệt độ từ 19 đến 24 độ.